Thưa quý vị, chỉ sau một tuần thi công, một ngày một đêm, hôm nay, ngày hôm qua ngày 30 tháng 8.
Bộ Công an đã tổ chức lễ khánh thành đưa vào hoạt động Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc điều trị bệnh nhân COVID-19.
Tại số 17 đường Phạm Hùng, xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Dự buổi lễ có đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phó trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 cùng các đồng chí trong tổ công tác đặc biệt của chính phủ.
Tại khu vực phía Nam, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương của Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết, từ khi Covid-19 xuất hiện đến nay.
Nhất là trong giai đoạn dịch bệnh bùng phát phức tạp ở thành phố và các tỉnh phía Nam.
Bộ Công an đã có nhiều giải pháp kịp thời, quyết liệt, đóng góp tích cực hiệu quả đối với công tác chống dịch tại những điểm nóng.
Đặc biệt với việc chủ trì xây dựng các trung tâm điều trị mà tiêu biểu là Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc.
Có quy mô 300 giường trong thời gian ngắn kỷ lục 7 ngày, Công an Nhân dân đã nêu cao tinh thần.
Ở đâu cần, ở đâu khó có công an, luôn sung kích đi đầu trên mọi trận tuyến gian khó cam go.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ khánh thành Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao tinh thần và trách nhiệm của lực lượng công an trong thời gian vừa qua.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh đây là một minh chứng hiệp đồng tác chiến, không còn phân biệt giữa lực lượng vũ trang, dân sự mà là cuộc chiến chung, tất cả vì chiến thắng đại dịch.
Với quy mô 300 giường bệnh, bệnh viện được thiết kế thành hai khối nhà điều trị người bệnh COVID-19 và các khu phụ trợ về chuyên môn hậu cần.
Ngoài ra, bệnh viện còn có nhiệm vụ tổ chức thu dung, cấp cứu, điều trị người bệnh COVID-19 nặng, nguy kịch.